Tại Đồng Nai và Bà Rịa Vũng Tàu, lực lượng chức năng đã liên tiếp phát hiện triệt phá hai đường dây chuyên sản xuất dầu nhớt giả loại các thương hiệu nổi tiếng quy mô lớn.
Bất ngờ ập vào kiểm tra hai nhà xưởng tại kho 580 xã An Phước, huyện Long Thành và phường Long Bình, thành phố Biên Hòa, lực lượng chức năng tỉnh Đồng Nai đã bắt quả tang.
Một nhóm đối tượng đang sản xuất dầu nhất giả, thu giữ hơn 5.000 xô can, các chai thành phẩm, các loại nhớt bên ngoài bao bì mang các nhãn hiệu nổi tiếng.
Thùng phi sắt nghi là nhớt giả, 4 xe tải và nhiều tài liệu sổ sách có liên quan.
Tại Bà Rịa Vũng Tàu, lực lượng công an cũng đã bất ngờ kiểm tra một cơ sở tái chế dầu nhất thải tại một cánh đồng ở xã Bình Trung, huyện Châu Đức.
Phát hiện 9 công nhân đang đốt lò trưng cất dầu nhớt thải và một xe bồn đang bơm hút dầu thành phẩm chuẩn bị trở đi tiêu thụ.
Khoảng 9 lít dầu nhất đã qua sử dụng, khoảng 10 lít dầu thành phẩm cùng nhiều can nhựa, dụng cụ, hóa chất dùng để pha chế dầu giả đã bị thu giữ.